Hôm nay, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019 và phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Trong công nhân viên chức lao động và các cấp công đoàn thủ đô.
Hội nghị diễn ra với sự tham dự của 220 đại biểu công đoàn các cấp và đại diện lãnh đạo một số đơn vị doanh nghiệp.
Tại hội nghị tổng kết công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2018 và phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Liên đoàn Lao động thành phố đã công bố quyết định khen thưởng và trao bằng khen cho các cá nhân, đơn vị có thành tích xuất sắc.
Trong việc bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, trao tặng 90 suất trợ cấp cho công nhân lao động bị tai nạn lao động.
Và gia đình có công nhân lao động bị tử vong do tai nạn lao động.
Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động tp Hà Nội kêu gọi các cấp công đoàn và công nhân viên chức lao động thủ đô.
Nhiệt tình hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019 với tinh thần nỗ lực phấn đấu.
Và hành động cụ thể thiết thực, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phát triển kinh tế thủ đô.